Thưa quý vị, sau quyết định khởi tố vụ án liên quan đến Tịnh thất Bồng Lai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối tượng là Lê Tùng Vân, 90 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên, 32 tuổi, Lê Thanh Nhất Nguyên, 29 tuổi.
Lê Thanh Trùng Dương, 27 tuổi, cùng trú tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân. Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa ra lệnh bắt tạm giam 3 bị can Lê Thanh Hoàn Nguyên,

Tiền đóng góp từ thiện có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa bắt quả tang và tổ chức khám xét tại nhà của bà Cao Thị.
Cúc làm việc một số trường hợp sinh sống tại đây để xác định sai phạm hoạt động của các đối tượng có liên quan.
Quá trình thực hiện có sự tham gia chứng kiến của các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Kết thúc khám nghiệm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa mời 14 đối tượng có liên quan.
Tại hộ bà Cao Thị Cúc về trụ sở huyện Đức Hòa làm việc.
Và trước đó vào chiều ngày 4 tháng 1, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng hoạt động tôn giáo từ thiện để trục lợi.
Tại nơi tự xưng Tịnh Thất Bồng Lai, sau đổi thành Thiền A bên bờ vũ trụ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục xác minh củng cố hồ sơ chứng cứ.
Chứng minh hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng để xử lý theo đúng quy định.
Các đơn vị nghiệp vụ thuộc cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp.
Triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ các đối tượng trong đường dây đánh bạc qua mạng internet.
Với quy mô lớn lên tới 600 tỷ đồng do Nguyễn Văn Hòa, chú tại huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Quá trình điều tra bước đầu xác định từ năm 2018, Hòa đã lập gần 20 tài khoản game trên nhiều trang web.
Đồng thời cấu kết với nhiều đối tượng ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Trong đó có Đỗ Hữu Giang, chú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên, Lê Văn Thảo, chú thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Bình, chú tại tỉnh Yên Bái và Trần Văn Định, chú tại tỉnh Nam Định.
Để đánh bạc và tổ chức cho các đối tượng đánh bạc nhằm thu lợi số tiền lớn.
Hòa đã trực tiếp mở và mượn hàng chục tài khoản ngân hàng với mục đích sử dụng vào việc giao dịch.
Mua bán điểm tiền đánh bạc qua mạng.
Số lượng đối tượng tham gia đánh bạc trên mạng internet cùng với Hòa rất lớn trên phạm vi nhiều tỉnh thành.
Và số tiền các đối tượng sử dụng vào việc đánh bạc đã lên đến hơn 600 tỷ đồng.
Kính thưa quý vị và các bạn, ngày 7 tháng 1, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt bị cáo Hứa Hán Võ, 28 tuổi.
Ngụ tại quận 6 tp Hcm, 3 năm tù về tội chống người thi hành công vụ theo khoản 1 điều 330 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, chiều ngày 2 tháng 8 năm 2021, Công an quận 6 tp hcm cùng tổ tuần tra liên phường.
Trong đó có anh Phan Tấn Tài, công tác tại đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận 6.
Điều khiển mô tô tuần tra kiểm soát việc chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Đến ngã tư An Dương Vương, Lý Chiêu Hoàng, tổ tuần tra phát hiện Hứa Hán Võ lưu thông trên đường.
Vi phạm thực hiện giãn cách xã hội.
Phát hiện người này có biểu hiện phê ma túy, cảnh sát đưa người này về công an phường 11 để xử lý.
Tuy nhiên đến trước trụ sở công an, Võ quay xe bỏ chạy.
Thượng úy Phan Tấn Tài cùng tổ công tác truy đuổi, yêu cầu dừng xe nhưng đối tượng Võ không chấp hành.
Đến đường Lò Gốm, Thượng úy Tài vượt lên bên phải để yêu cầu dừng xe thì đối tượng tăng ga ép xe.
Khiến anh Tài lao lên vỉa hè tử vong sau đó.
Tại tòa, bị cáo Võ khai trong lúc bỏ chạy không biết có cảnh sát đuổi theo, do sợ bị bắt.
Và phát hiện việc bị cáo có sử dụng ma túy.
Theo kết luận giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp hcm.
Dấu vết và hình ảnh camera ghi được do công an quận 6 thu giữ.
Không phát hiện dấu vết cắt ghép chỉnh sửa và không phát hiện các dấu hiệu tác động.
Hoặc va chạm hai người điều khiển mô tô.
Tuy nhiên, theo hội đồng xét xử, căn cứ vào lời khai của bị cáo trong quá trình điều tra xét xử.
Đủ căn cứ xác định đã có sự va chạm nhẹ giữa hai xe.
Hội đồng xét xử nhận định trong lúc bỏ chạy, xe máy của bị cáo Võ đã va chạm.
Khiến một cảnh sát tử vong.
Công an xã Măng Tố, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận cho biết là vừa bắt giữ đối tượng.
Trương Ngọc Liêm, sinh năm 1982, trú tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp Hcm.
Là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm truy nã về tội buôn lậu.
Trong thời gian trốn truy nã, Trương Ngọc Liêm đã lẫn trốn nhiều nơi nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Đến cuối tháng 12 năm 2021, đối tượng ra địa bàn xã Măng Tố, huyện Tánh Linh.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện công an huyện Tánh Linh đã chỉ đạo công an xã Măng Tố hoàn tất các thủ tục.
Bàn giao đối tượng Trương Ngọc Liêm cho công an tp hcm di lý về địa phương.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Đối tượng Lưu Văn Đặng sinh năm 1977, hộ khẩu thành phố Hồ Chí Minh và hiện trú tại thôn 2 xã Hàm Đức.
Huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận vừa bị lực lượng công an bắt quả tang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với Công an huyện Hàm Thuận Bắc.
Và công an thị trấn Phú Long đã tiến hành kiểm tra hành chính đối với Lưu Văn Đặng.
Khi đối tượng này đang điều khiển xe máy biển kiểm soát 51 T7 5568 lưu thông trên quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận khu phố Phú Hòa, thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe máy của đối tượng này đang tàn trữ một bịch ma túy đá.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản đưa người cùng tăng vật về trụ sở công an để làm việc.
Khám xét nhanh nơi ở của Lưu Văn Đặng tại phòng trọ thuộc thôn 2, xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc.
Lực lượng chức năng đã thu giữ thêm hai bịch ma túy đá và một số tăng vật có liên quan.
Đối tượng khai số ma túy trên được mua từ tp hcm về để sử dụng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời điểm càng về cận Tết Nguyên đán năm 2022, dự báo là tệ nạn đánh bạc có chiều hướng gia tăng.
Và với những thủ đoạn tinh vi khó phát hiện, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đang triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mới đây nhất, tại ấp 3, xã Phú Thạnh, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Nhân Trạch phối hợp công an xã Phú Thạnh.
Phát hiện một nhóm 17 đối tượng, 9 nữ 8 nam đang đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Ăn thua bằng tiền, thu giữ gần 57 triệu đồng tiền mặt, dụng cụ đánh bạc.
Bốn điện thoại di động và 9 xe máy các loại.
Qua sàng lọc, cơ quan công an xác định 13 đối tượng tham gia.

Thấy cái hành vi của em là đã sai trái. Qua đây anh có lời khuyên nào đối với cái người mà có ý định tham gia đánh bạc? Có lời khuyên là nó, anh em đánh bạc thì nên đừng đánh nữa.
Thấy đó, đánh bạc ảnh hưởng đến rất nhiều chuyện, nhiều vấn đề.
Nhiều khi mình lỡ rồi, công ăn việc làm mình cũng bỏ hết.
Rồi nợ nần, nếu mà mình ăn thua nhiều quá thì nợ nần nó nhiều hơn.
Khổ cho gia đình nữa.
Nếu còn cho ra nặng hơn nữa thì cờ bạc nó sẽ đưa mình vào vòng lao lý tù tội.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm 2021 đến nay, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã triệt phá 36 vụ, bắt giữ 184 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc.
Qua điều tra, cơ quan công an đã khởi tố 36 vụ, 184 bị can.
Có thể thấy, bên cạnh tội phạm đánh bạc truyền thống lợi dụng các địa bàn xa trung tâm.
Khu vực hẻo lánh, vườn cao su tổ chức đánh bạc và cho người cảnh giới.
Thì hiện nay các đối tượng đánh bạc sử dụng mạng internet, mạng viễn thông.
Gồm các hình thức lô đề, cá độ bóng đá để đánh bạc. Đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến tận người dân tác hại của cờ bạc, tăng cường nghiệp vụ cơ bản để quản lý đối tượng, răn đe giáo dục, không để đối tượng dẫn đến phạm tội. Ba, quyết liệt đấu tranh đối với các loại tội phạm, trong đó có tệ nạn cờ bạc, phối hợp với các ban ngành, tòa án, viện sát đưa ra xử điểm những vụ cờ bạc.
Để kịp thời phát hiện các tụ điểm tệ nạn, nhất là tệ nạn đánh bạc.
Trong thời gian tới, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai sẽ tổ chức tuần tra khép kín địa bàn.
Tuyên truyền vận động để người dân nêu cao cảnh giác.
Chủ động báo tin tố giác tội phạm về cờ bạc cho lực lượng công an.
Bên cạnh đó, lực lượng công an chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền các địa phương.
Để triển khai các phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến là còn khoảng 4 triệu người cần tiêm vaccine mũi 3.
Và với tiến độ tiêm chủng hiện tại thì ngành y tế thành phố tự tin khẳng định.
Có thể hoàn tất tiêm vaccine COVID-19 mũi 3 cho người dân.
Thông tin này được công bố tại buổi họp báo tình hình dịch Covid-19.
Tại tp hcm vào chiều nay.
Theo báo cáo của ngành y tế, hiện thành phố đang điều trị hơn 5.000 bệnh nhân. Trong.
Đó có 89 trẻ em dưới 16 tuổi, 319 bệnh nhân nặng đang thở máy, 18 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Đặc biệt, số ca tử vong do Covid-19 tại tp hcm trong ngày 6 tháng 1 là 20 ca.
Đây là tỷ lệ tử vong thấp nhất trong 175 ngày qua.
Theo đánh giá, đây là con số khá ấn tượng cho thấy nỗ lực của ngành y tế.
Và chính quyền thành phố trong thời gian qua.
Còn riêng đối với lĩnh vực trường học thì chúng ta đã có cái bộ tiêu chí an toàn cho trường học.
Bộ tiêu chí này đang được áp dụng rất nghiêm ngặt.
Tại các trường học để cho các cháu được đến trường an toàn.
Thứ hai nữa, chúng ta có cái quy trình xử lý F0 khi phát hiện một ca F0 tại lớp đối với học sinh.
Và chúng ta cũng đang áp dụng rất tốt trong thời gian qua.
Tất cả những trường hợp F0 và F1 đã được xử lý đúng theo quy định.
Và không có cái sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Các phụ huynh sẽ là yên tâm đối với lại các cái hoạt động mà các cơ quan chức năng.
Cũng như bên ban giám hiệu nhà trường, bên ngành giáo dục.
Hiện nay chúng ta đã làm cố gắng hết sức để cho các em đến trường.
Đối với tiến độ tiêm mũi 3, thành phố dự kiến đến hết tháng 1 sẽ tiêm cho toàn bộ người dân.
Theo số liệu ngày 6 tháng 1, còn gần 4 triệu mũi cần tiêm.
Mỗi ngày khoảng 200.000 mũi tiêm thì đảm bảo xong.
Những ngày gần đây, mỗi ngày tiêm gần 300.000 mũi thì với tiến độ này sẽ trước Tết.
Cũng báo cáo các anh chị, trong mấy ngày gần đây thì trung bình một ngày chúng ta tiêm gần 300.000 mũi.
Có nghĩa là nếu mà với duy trì tốc độ này.
Chắc chắn chúng ta sẽ tiêm xong trước Tết.
Theo cái đánh giá sơ bộ đó thì kể từ lúc mà chúng ta bắt đầu can thiệp cái chiến dịch mà bảo vệ người nguy cơ cao.
Chúng ta bắt đầu triển khai chiến dịch bảo vệ người nguy cơ cao.
Thì những cái coi như những tín hiệu tốt nó xuất hiện ngày càng nhiều.
Như các anh chị cũng biết là cái số ca mắc, số nhập viện, số bệnh nặng.
Và đặc biệt là số tử vong liên tục giảm từ cái lúc mà triển khai chiến dịch.
Bên cạnh việc tiếp tục nỗ lực giữ vững thành quả chống dịch.
Thành phố đang có những chỉ đạo mới như giảm số ngày cách ly tại nhà.
Và đưa thêm thuốc Favipiravir vào toa thuốc điều trị covid mười chín.
Bổ sung vào nguồn dự trữ thuốc điều trị covid mười chín.
Với những thông tin khả quan về dịch Covid-19 trong những ngày qua.
Có thể nói đây là dấu hiệu khả quan nhưng không nên chủ quan.
Bởi những diễn biến của dịch bệnh vẫn đang hết sức phức tạp, khó lường.
Zalo là một ứng dụng phổ biến hiện nay, tiện lợi cho việc liên lạc.
Trao đổi thông tin.
Và trong một môi trường đặc biệt là bệnh viện dã chiến điều trị Covid-19.
Và ứng dụng Zalo đã có thể hỗ trợ đắc lực cho hoạt động của bệnh viện.
Và sau đây là ghi nhận ở bệnh viện dã chiến số 2.
Đặt tại Bệnh viện Y học cổ truyền tại tỉnh Cà Mau.
Khi nhập viện điều trị, bệnh nhân có sử dụng ứng dụng Zalo đều được mời tham gia vào group.
Gia lô bệnh nhân covid mười chín do bệnh viện thiết lập.
Hàng ngày các tình nguyện viên đo huyết áp, nồng độ oxy của bệnh nhân.
Chụp ảnh gửi vào nhóm để y bác sĩ theo dõi.
Danh sách lấy mẫu xét nghiệm, danh sách bệnh nhân xuất viện.
Hay những thông báo khác của bệnh viện cũng được gửi lên nhóm gia lô.
Cô tên gì cô ơi? Để bệnh nhân nắm bắt thông tin.
Trường hợp bệnh nhân cần chỉnh sửa thông tin cá nhân.
Cũng sẽ liên lạc qua Zalo với nhân viên bệnh viện.
Bệnh nhân có những triệu chứng bất thường hay cần sự hỗ trợ của tình nguyện viên.
Sự tư vấn thăm khám của bác sĩ cũng sẽ nhắn tin trên nhóm Zalo.
Sự tương tác hai chiều rất kịp thời và hữu ích là nhìn nhận của những bệnh nhân.
Đã từng điều trị tại bệnh viện dã chiến.
Số 2. Luôn có những cái anh chị trưởng nhóm admin hoặc là mấy bạn tình nguyện viên thì sẽ trả lời kịp lúc luôn. Cho nên là mình cần gì thì mình cứ phản hồi lên đó là sẽ được giải đáp liền. Em cảm thấy thuận tiện và rất là cần thiết luôn á, để cho bệnh nhân nắm bắt kịp thời các thông tin đó. Những người cô chú lớn tuổi vô.
thì sẽ trả lời kịp lúc luôn

tự nhiên những cô chú mà không dùng yalo thì em sẽ nhờ những anh chị xung quanh
Hỗ trợ tiếp em.
Thành lập group Zalo để trao đổi thông tin, một việc làm đơn giản phổ biến hiện nay.
Đã hỗ trợ đắc lực trong việc chăm sóc điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tại bệnh viện giã chiến số 2.
Bệnh nhân ý thức, y bác sĩ, nhân viên bệnh viện trách nhiệm trong trao đổi tiếp nhận.
Phản hồi thông tin.
Trên nhóm Zalo còn lưu giữ những tình cảm đẹp giữa y bác sĩ và người bệnh với nhau.
Đó là lời chúc sức khỏe của y bác sĩ khi bệnh nhân được xuất viện.
Và những lời cảm ơn của bệnh nhân đối với y bác sĩ.
Các tình nguyện viên đã hỗ trợ chăm sóc chú đáo trong những ngày ở bệnh viện dã chiến này.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã giao cho Bộ Y tế chủ trì phối hợp.
Với Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức thăm dò khảo sát việc tiêm vaccine cho trẻ em.
Từ 5 tuổi trở lên, tham khảo kinh nghiệm quốc tế, các kinh nghiệm rút ra.
Từ các địa phương trong nước chuẩn bị kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em.
Để đến trường học trực tiếp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện.
Các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc đẩy nhanh hơn nữa việc tiêm vaccine.
Về nhu cầu vaccine cần nhập khẩu để đảm bảo mục tiêu đã được Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Thống nhất cách gọi các mũi tiêm để dễ theo dõi.
Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế chỉ đạo ra soát, cập nhật thường xuyên.
Để kịp thời có giải pháp phù hợp đảm bảo số lượng vaccine đủ tiêm.
Trong các lứa tuổi theo tiến độ được giao, trực tiếp chịu trách nhiệm trước Đảng.
Nhà nước và nhân dân trong việc thực hiện tốt nhiệm vụ này.
Sau khi được cấp có thẩm quyền phê duyệt về chủ trương.
Bộ Y tế tiến hành ngay các thủ tục cần thiết theo quy định.
Để mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Trên 1.000 sản phẩm quần áo người lớn và trẻ em không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ phát hiện thu giữ.
Vào ngày hôm qua, 6 tháng 1, tại đường Hùng Vương thuộc thị xã Phú Thọ.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ.
Phát hiện xe ô tô do Hạ Đức Tâm, chú phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ điều khiển, có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Quá trình kiểm tra phát hiện trên thùng xe có hơn 1.000 sản phẩm quần áo người lớn và trẻ em các loại.
Tất cả số hàng hóa trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cũng ngày hôm qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phối hợp với đội trinh sát đặc nhiệm.
Tiểu đoàn huấn luyện cơ động và đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị phát hiện và thu giữ số lượng lớn pháo hoa.
Bắt giữ một đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép.
Theo đó, đối tượng Trương Đình Vũ, trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép hàng cấm. Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 10 hộp pháo hoa.
Có trọng lượng khoảng 14 kg.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng phát hiện thêm 196 hộp pháo giấu trong các lùm cây.
Trọng lượng khoảng 274 kg, chưa xác định được người vi phạm.
Tổng trọng lượng pháo hoa đối tượng Vũ vận chuyển và phát hiện xung quanh hiện trường khoảng 288 kg.
Gần 5,3 triệu con tôm giống chưa qua kiểm dịch vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện và tiêu.
Hủy khi đang vận chuyển vào địa bàn tỉnh Bạc Liêu tiêu thụ.
Trước đó, chiều ngày 6 tháng 1, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với thanh tra Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn tỉnh bắt quả tang ba phương tiện vận chuyển gần 5,3 triệu con tôm giống.
Chưa qua kiểm dịch từ tỉnh Ninh Thuận vào khu vực chợ Tôm ở phường 1, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã tịch thu và tiêu hủy toàn bộ số tôm giống nêu trên.
Thời lập biên bản xử phạt hành chính đối với ba trường hợp với tổng số tiền là 21 triệu đồng.
Thông tin mới nhất mà phóng viên chúng tôi vừa thực hiện, Công an huyện Hoài Đức và đội quản lý thị trường số.
24, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội vừa phát hiện cơ sở kinh doanh mặt hàng bánh kẹo có dấu hiệu sử dụng nguyên liệu.
Không rõ nguồn gốc, nhãn mác xuất xứ không rõ ràng, vi phạm các điều kiện về đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại một kho thuộc địa bàn xã La Phù, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại cơ sở này đang có công nhân tiến hành.
Đóng gói mặt hàng là mứt Tết, hàng trăm các gói mứt được gia công thủ công.
Chủ cơ sở kinh doanh này là bà Tạ Thị Luyến, địa chỉ tại xóm Hoa Thám, xã La Phủ, huyện Hoài Đức, Hà Nội cho biết.
Số nguyên liệu này được nhập từ Xuân Đỉnh. Tại đây chỉ thực hiện đóng gói và đưa ra thị trường.
Quy trình đóng gói này của mình có đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm hay không? Dạ có.
Tất cả quy trình đóng gói đều cẩn thận, mứt thì đều để cho.
Thùng sạch sẽ. Những cái hàng như thế này thì có giấy tờ như thế.
Tất cả những cái hàng này thì đều có giấy ủy nhiệm sản xuất hết.
Hiện sản xuất của đơn vị nào? Của.
Ngoài Xuân Đỉnh.
Lời khai của chủ cơ sở khẳng định là đảm bảo chất lượng vệ sinh thực phẩm.
Tuy nhiên, đây là những hình ảnh.
Mà phóng viên chúng tôi ghi nhận được.
Các loại mặt hàng hàng hóa và phục vụ Tết.
Như là mứt Tết và các sản phẩm phục vụ Tết.
Hiện tại như chúng ta đang thấy ở trong cơ sở này.
Thì nó không đảm bảo để khi đưa ra thị trường.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Và khuyến cáo người tiêu dùng.
Không nên sử dụng những sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chúng ta có thể quan sát bằng mắt thường chẳng hạn.
Cũng có thể thấy là không đầy đủ các điều kiện.
Về đảm bảo về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nếu không được phát hiện kịp thời.
Hàng trăm hộp mứt tết này.
Sẽ đưa đi tiêu thụ trên địa bàn Hà Nội.
Và các vùng lân cận.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ toàn bộ số hàng.
Cùng với đó sẽ tiến hành kiểm tra chất lượng sản phẩm.
Để xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, những vụ lừa đảo.
Núp bóng dưới danh nghĩa bán hàng đa cấp.
Không còn là câu chuyện mới mẻ.
Vậy nhưng vẫn có rất nhiều người dân.
Vướng vào hình thức này khiến tiền mất tật mang.
Đáng ngại là những chiêu trò.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Ngày càng tinh vi khiến nhiều người sập bẫy.
Đặc biệt mới đây.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã thâm nhập.
Được vào một trụ sở được gọi là.
Nhà phân phối của công ty cổ phần Liên kết Việt Nam.
Đăng tin tuyển dụng nhưng thực chất.
Là biến tướng lừa đảo bán hàng đa cấp.
Và cho vay lãi nặng khiến nhiều sinh viên.
Phải lao đao. Câu chuyện đó là gì?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Không biển hiệu, không số nhà.
Điểm hoạt động nhóm đa cấp.
Là một văn phòng.
Nằm cạnh siêu thị Thanh Niên, đường Quang Trung.
Phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên.
Trước đó, trong vai người có nhu cầu.
Tìm việc làm, phóng viên đã thành công.
Thâm nhập động kinh doanh đa cấp biến tướng.
Giữa lòng thành phố Thái Nguyên.
Quay lại bán được số tiền là 11 Những thủ đoạn, chiêu trò.
Lừa sinh viên tham gia vay lãi.
Cắt cổ để cống nạp hệ thống đa cấp.
Dần được hé lộ.

Chỗ tao đang còn tuyển người, qua đây mà xem công việc, nếu mà được anh em mình cùng nhau làm. Vốn ban đầu đây 11 triệu 500 hoặc là 33 triệu đều được. Nói chung là Tức là tối.
tối thiểu là mười một năm triệu
Tối thiểu là bao nhiêu?
Là mình đủ điều kiện.
Để công ty người ta trả thưởng cho mình.
Ngay sau khi phát hiện.
Nhóm phóng viên đã phản ánh.
Lên lực lượng công an phường Tân Thịnh.
Và theo chân lực lượng chức năng.
Bất ngờ ập vào động.

Đây, khoảng hơn 40 người đang tụ tập.
Trao đổi, bất chấp công tác phòng chống dịch.

Đăng tin chiêu mộ và tuyển dụng vào bán hàng.

Này lại không có kho hàng.
Không có sản phẩm.
Chỉ có duy nhất một vài vỏ hộp.
và sản phẩm chức năng.
Còn đa phần sinh viên đến đây.
Chỉ để nghe tư vấn, nộp tiền.
Và nhiệm vụ lôi kéo người khác.
Cùng tham gia đường dây bán hàng đa cấp biên giới.
Giờ muốn bán hàng ấy thì là em cần phải.
Đầu tiên là cộng tác viên.
Cộng tác viên thì em nộp.
bên anh sẽ tặng em

Bên anh là sẽ tặng em là một kem đánh răng này rồi mã ID.
Để em có thể ra vào các chi nhánh của cửa hàng.
Sau đấy rồi.
Tiếp theo là nhà phân phối.
Nhà phân phối thì có vàng bạc.
Và cấp cao hơn nữa.
Cấp thấp nhất thì phải nộp vào.

Bao nhiêu ấy em không nhớ chính xác.
Tức là khi em vào thì các anh chị.
Có bảo em là bên này bán các mặt hàng.
Như là cà phê này, kem đánh răng.
Mấy thực phẩm chức năng. Em cũng có muốn.
Xem qua mặt hàng thì các anh chị bảo là.
Không được xem qua bởi vì khi nào mình.
Đóng đủ cái số tiền đấy vào thì bắt đầu.
Mới đưa hợp đồng bắt đầu là mới ký.
Xong rồi mới cho xem mã sản phẩm.
Thì cũng có gợi ý em là nếu mà không có tiền.
Thì sẽ phải đi vay.
Với cái mức lãi suất là 5.000 trên 1 triệu.
Với mô hình trên, người đến trước sẽ hưởng lợi.
Từ người đến sau. Sự.
Tồn tại của công ty và lợi nhuận chỉ.
Phát sinh khi và chỉ khi.
có người tham gia vào hệ thống và ngược lại.
Đa phần người đến tham gia.
Đều là sinh viên, người có tuổi đời.
Còn trẻ, kinh tế phụ thuộc vào gia đình.
Nên không có số tiền lớn.
Để tham gia vào hệ thống.
Trong trường hợp này, chúng sẽ lấy lý do.
Đóng tiền chậm là đánh mất cơ hội.
Làm giàu để thúc giục, gợi ý.
Dẫn dụ và đưa con mồi.
Đi vay lãi cắt cổ 5.000 đồng.
1 triệu một ngày.
Lãi tương đương 15% một tháng.
Gần 200% một năm.
Tại nơi mà chúng đưa đến.
Theo Nghị định số 40 2018.
NDCP về quản lý hoạt động kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp.
Thì những hành vi sau đây bị cấm.
Yêu cầu người khác phải đặt cọc.
Hoặc nộp một khoản tiền nhất định.
Để được ký hợp đồng tham gia bán hàng đa cấp.
Yêu cầu người khác phải mua.
Một số lượng hàng hóa nhất định.
Để được ký hợp đồng tham gia bán hàng đa cấp.
Cho người tham gia bán hàng đa cấp.
Nhận tiền hoặc lợi ích kinh tế khác.
Từ việc giới thiệu người khác tham gia vào hoạt động bán hàng đa cấp.
Mà không phải từ việc mua bán hàng hóa.
Của người được giới thiệu đó.
Cung cấp thông tin gian dối.
Về kế hoạch trả thưởng.
Về lợi ích của việc tham gia mạng lưới bán hàng đa cấp.
Đây chỉ là một trong số.
Rất nhiều những hành vi bị nghiêm cấm.
Trong lĩnh vực hoạt động kinh doanh đa cấp.
Và với những hình thức hoạt động trên.
Rõ ràng, nhà phân phối Vinalink Group.
Tại Thái Nguyên đã vi phạm nghiêm trọng.
Tại cơ sở Vinalink Group.
Cái thứ nhất là khi mà chúng tôi xuống.
Trên địa bàn công an phường.
Tôi xuống kiểm tra thì cái thứ nhất là.
Chúng tôi yêu cầu cơ sở là.
Không hoạt động kinh doanh về các lĩnh vực.
Hoạt động kinh doanh về các lĩnh vực.
Mà cấm, nhà nước không cho phép.
Và cái thứ hai là.
Không hoạt động kinh doanh đa cấp, không tụ tập đông người.
Trong công tác vì bây giờ đang.
thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín
Qua đấy chúng tôi sẽ yêu cầu là cái.
Cơ sở này là không hoạt động kinh doanh.
Khi mà các giấy tờ.
Thủ tục mà nhà nước không cho phép.
Không đầy đủ.
Kinh doanh các hoạt động nhà nước cho phép thôi.
Có thể thấy.
Để rụ rỗ người tham gia vào hệ thống đa cấp.
Nhóm người tự xưng nhà phân phối.
Sẽ không từ chiêu trò.
Mánh khóe để dụ dỗ người tham gia.
Nếu thiếu tỉnh táo, tin vào lời đường mật.
Viễn cảnh tương lai phú quý.
Do các đối tượng tự vẽ ra.
Rất có thể sẽ rơi vào.
Vòng xoáy nợ nần.
Từ người đi xin việc, kiếm tiền.
Trở thành kẻ mất tiền.

Tài lộc và bình an cho gia đình. Nếu chúng ta biết.
Cách chọn cũng như cách chăm sóc hoa thì sẽ luôn tươi.
Trong mục tư vấn hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị cùng về làng nghề trồng quất nổi tiếng ở Hà Thành để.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

Đã đón những vị khách đầu tiên đến đây để chọn mua quất. Đó cũng chính là lý do mà chúng.
tài lộc và bình an cho gia đình
Hướng dẫn chúng ta chọn quất ngày hôm nay là bà Ngô Thị Ngà, Chủ tịch Hội làng nghề trồng quất truyền thống.
cũng như cách chăm sóc hoa
Thấy rằng là vườn quất năm nay.
trong một tư vấn hôm nay
Chọn một cây quất đẹp trong ngày Tết thì trước hết là bộ lá phải xanh, quả có quả vàng tươi, có quả xanh lớn, quả xanh bé và có hoa, có những cành lộc vọt.
Thế này là cây quất đủ tứ quý theo dân gian và những người truyền thống trồng quất của tôi.
Thì nó lại không hút nước nhiều, cho nên là cây quất rất uống ít nước, và nếu các bạn cho nhiều là nó thối rễ.
Vâng, chân thành cảm ơn bà về những hướng dẫn rất cụ thể và bổ ích vừa rồi.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an đã cung cấp thêm những thông tin mới.
Về kết quả điều tra vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan.
Theo lời khai ban đầu của Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Việt này đã bắt tay với các đối tác nâng khống giá kit xét nghiệm lên khoảng 45%.
Số tiền Việt Á thu về trong vụ này là trên 500 tỷ đồng.
Số tiền hoa hồng mà Việt Á chi cho các đối tác là gần 800 tỷ đồng.
Bộ Công an đang tích cực mở rộng điều tra, phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Thực hiện các yêu cầu của ban chỉ đạo đối với vụ án này.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 19 bị can về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan điều tra đã tiến hành kê biên 28 bất động sản, phong tỏa tài khoản hơn 320 tỷ đồng.
Đô la Mỹ và tạm giữ số tiền hơn 4,8 tỷ đồng do một số cá nhân có liên quan tự nguyện giao nộp.